Hướng tới kỷ niệm 65 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng, ngày 3 tháng 3 năm 1959, ngày 3 tháng
Bộ đội Biên phòng Quảng Bình phối hợp với Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh tổ chức Ngày hội Biên phòng toàn dân.
Tại phường Quảng Thọ, thị xã Ba Đồn. Đây là hoạt động ý nghĩa thiết thực nhằm tăng cường tình đoàn kết quân dân.
Có phần xây dựng và bảo vệ chủ quyền, an ninh biên giới.
Ngày hội Biên phòng toàn dân đã diễn ra với nhiều hoạt động ý nghĩa như văn hóa văn nghệ.
Tổ chức khám chữa bệnh, cấp phát thuốc miễn phí cho nhân dân và trao quà cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Cùng học bổng cho các học sinh trong chương trình Con nuôi biên phòng.
Những hoạt động ý nghĩa này đã góp phần tăng cường tình đoàn kết quân dân, xây dựng và bảo vệ chủ quyền, an ninh biên giới.
Địa điểm tổ chức sự kiện, phường Quảng Thọ, thị xã Ba Đồn là phường giáp biển có vị trí rất quan trọng.
Về an ninh quốc phòng với hơn 35% bà con theo đạo Công giáo.
Thời gian qua, địa phương đã phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Danh.
Chủ động triển khai hiệu quả công tác quản lý, bảo vệ biên giới, vùng biển.
Góp phần hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị, phát triển kinh tế xã hội và củng cố quốc phòng an ninh trên địa bàn.
Thưa quý vị, một trong những nhiệm vụ chính trị trọng tâm của công tác biên phòng tại tỉnh Lạng Sơn.
Đó là việc thực hiện xây dựng đường kiểm tra cột mốc bảo vệ biên giới.
Sau hơn một năm thực hiện đợt vận động, cùng sự chung tay của các cấp, các ngành, nhân dân trong và ngoài tỉnh Lạng Sơn.
Đến nay, lực lượng bộ đội biên phòng Lạng Sơn đã hoàn thành 271 đường kiểm tra cột mốc.
Với tổng chiều dài trên 50 km, giá trị ước tính trên 35 tỷ đồng.
Ngày 28 tháng 2, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức lễ khánh thành đường kiểm tra cột mốc bảo vệ biên.
Thuộc đồn biên phòng Na Hình quản lý.
Đến nay, đồn biên phòng Na Hình đã chủ trì xây dựng được 27 trên 47 đường kiểm tra mốc bảo vệ biên giới. Được đi kiểm tra tuần tra trên những con đường bê tông tạo điều kiện rất là thuận lợi cho chúng tôi trong quá trình tuần tra kiểm soát ở trên biên giới. Trong cái thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục thực hiện theo cái chỉ đạo của Bộ Chỉ huy và tiếp tục vận động, kêu gọi các tổ chức chính trị xã hội và đặc biệt là các doanh nghiệp tiếp tục cùng phối hợp để tiếp tục làm những con đường còn lại.
Tiêu biểu trong việc triển khai thực hiện xây dựng đường kiểm tra cột mốc bảo vệ biên giới.
Đó là đồn biên phòng Chi Lăng, Chi Ma, Bắc Sa, Ba Sơn.
Riêng đồn biên phòng Chi Lăng đến nay đã hoàn thành 26 đường trên tổng số 33 mốc. Đặc biệt là cũng là tạo điều kiện thuận lợi cho bà con nhân dân ở khu vực biên giới khi canh.
Bởi vì là có con đường rất thuận lợi để cho các thương lái vào thu mua.
Thì cái này là rất giúp ích cho bà con phát triển kinh tế.
Có thể nói, việc xây dựng công trình đường kiểm tra mốc giới là phần việc làm thiết thực giàu ý nghĩa.
Mỗi tuyến đường kiểm tra cột mốc được hoàn thành chính là biểu tượng của tình đoàn kết quân dân.
Thể hiện tình yêu quê hương đất nước.
Niềm tự hào, trách nhiệm của mỗi công dân hướng về biên giới quốc gia.
Ngày 28 tháng 2, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an tổ chức chương trình tọa đàm.
Trao đổi về chủ đề Người phụ nữ hoàn hảo trong mắt tôi.
Chào mừng kỷ niệm 114 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Trong năm qua, đoàn viên hội viên nữ của các tổ chức quần chúng, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Đã không ngừng nỗ lực khắc phục mọi khó khăn, hoàn thành xuất sắc trên các mặt công tác chuyên môn.
Nhiều đoàn viên, hội viên nữ đã đạt những danh hiệu thành tích cao.
Ngoài ra, thông qua các đợt sinh hoạt chính trị, các cuộc thi, cuộc vận động.
Các đoàn viên, hội viên nữ có cơ hội giao lưu, học hỏi, thể hiện bản thân.
Có phần xây dựng hình ảnh cán bộ đoàn viên, hội viên nữ, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng, được tôi luyện qua các thử thách.
Từ đó, mỗi đồng chí đoàn viên hội viên nữ có thêm những động lực, nguồn năng lượng tích cực.
Hoàn thành mọi nhiệm vụ chuyên môn được giao, xây dựng tập thể đơn vị ngày càng phát triển.
Góp phần không nhỏ vào việc xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính trị, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.